Tiếp tục chất vấn Bộ trưởng Xây dựng Phạm Hồng Hà, đại biểu cho rằng việc di rời và quản lý quỹ đất sau khi di rời các cơ sở sản xuất, các trường đại học và một số cơ quan, bệnh viện ra khỏi nội thành Hà Nội vẫn chưa được thực hiện nghiêm theo quyết định của Chính phủ.
Quan tâm đến vấn đề di rời các cơ sở sản xuất, bệnh viện, cơ sở giáo dục đại học, nghề nghiệp và các cơ quan ra khỏi khu vực nội thành Hà Nội. Đại biểu chất vấn Bộ trưởng Bộ Xây dựng về vấn đề này.
Thưa Quốc hội, kính thưa Bộ trưởng, việc di dời và quản lý quỹ đất sau khi di dời đối với các cơ sở sản xuất công nghiệp, bệnh viện, cơ sở giáo dục đại học, cơ sở giáo dục nghề nghiệp và các cơ quan trong khu vực thành Hà Nội, nội thành Hà Nội chưa được thực hiện nghiêm theo quyết định 130 của Thủ tướng Chính phủ.
Tiến độ di dời chậm, quỹ đất sau khi di dời chưa được bàn giao lại cho thành phố Hà Nội để quản lý theo quy hoạch. Đề nghị Bộ trưởng cho biết trách nhiệm của bộ và của Bộ trưởng và của ngành.
Ở trong cái quyết định này.
Thì nó có một số các cái trách nhiệm cụ thể của các bộ ngành mà hôm nay tôi cũng nói luôn.
Ví dụ như là của thành phố Hà Nội thì phải có trách nhiệm lập danh mục, xác định các tiêu chí, lộ trình, biện pháp di dời cụ thể cho các cơ sở sản xuất công nghiệp cần phải di dời ra ngoài nội thành.
Trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, tổ chức lập phê duyệt các đồ án quy hoạch có liên quan làm căn cứ cho việc sử dụng quy hoạch sau khi di dời và xác định bố trí cái quỹ đất.
Cho phục vụ cho công tác di dời.
Đề xuất cơ chế chính sách phù hợp để khuyến khích thực hiện việc khai thác, sử dụng quỹ đất, tạo nguồn vốn cho các cơ sở di dời.
Bộ Xây dựng có trách nhiệm lập danh mục, cụ thể hóa tiêu chí, lộ trình và biện pháp di dời các cái trụ sở, các cái cơ quan mà hiện nay đang đóng trên địa bàn Hà Nội.
Bộ Y tế thì có trách nhiệm lập danh mục, cụ thể hóa cái tiêu chí, lộ trình và biện pháp di dời cụ thể các cơ sở bệnh viện.
Cơ sở y tế cần phải di dời ra khu vực nội thành.
Bộ Giáo dục Đào tạo có trách nhiệm lập danh mục cụ thể, tiêu chí và lộ trình di dời các cơ sở giáo dục đào tạo ra khỏi nội thành Hà Nội.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng có cái trách nhiệm tương tự như vậy đối với các cái cơ sở giáo dục nghề nghiệp của mình.
Bộ Tài chính thì có trách nhiệm xây dựng cơ chế chính sách về tài chính để khuyến khích khai thác quỹ đất có hiệu quả.
Đảm bảo tiến độ lộ trình di dời.
Theo cái đề xuất của Hà Nội và từng bộ ngành liên quan, đề xuất phương án tài chính để đầu tư xây dựng trụ sở các bộ ngành ở cái khu vực tập trung và các bộ ngành khác liên quan thì thực hiện theo chức năng nhiệm vụ của mình.
Và tình hình hiện nay thì rất là chậm.
Tóm lại là cái việc này rất là chậm.
Dạ vâng, chậm ạ.
Và cái trách nhiệm của Bộ Xây dựng và các bộ ngành nữa, không phải chỉ Bộ Xây dựng.
Do đó đề nghị là Bộ trưởng sau phiên chất vấn này là phải ngồi lại với các bộ đánh giá lại.
Nó chậm và giải pháp sắp tới.
Chưa hài lòng với câu trả lời của Bộ trưởng, đại biểu Trần Thị Dung tranh luận, luật thủ đô có hiệu lực đã 8 năm, nhưng một trong những quy định không đi vào cuộc sống đó là việc di rời trụ sở bộ ngành ra khỏi nội đô.
Theo quy định của luật, quỹ đất sau khi di rời các cơ sở sản xuất, cơ quan là được ưu tiên phát triển công trình công cộng.
Song thực tế cho thấy nhiều trung cư cao tầng được xây dựng trên nền đất này.
Có 9 cơ quan được bố trí quỹ đất di rời ra ngoài nội đô, thì có 7 cơ quan vẫn tiếp tục giữ lại trụ sở cũ và hai cơ quan được chấp thuận chuyển đổi mục đích sang xây dựng nhà ở cao tầng.
Không khu đất nào được sử dụng để xây dựng công trình công cộng.
Hiện cũng chưa có cơ sở giáo dục nào di rời ra ngoại thành vì chưa có hạ tầng hoặc thậm chí chưa được giao đất.
Sự chậm trễ này gây ra những hệ lụy về quy hoạch hạ tầng giao thông, hạ tầng xã hội, quy mô dân số, đi ngược mục tiêu ban đầu đề ra.
Trong đó có trách nhiệm của Bộ Xây dựng và các bộ theo quy định chi tiết hướng dẫn luật thủ đô.